Chào buổi sáng quý vị khán giả, cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm đồng hành cùng chúng tôi để cùng cập nhật những tin tức thời sự đầu tiên trong ngày cùng với An ninh ngày mới.
Thưa quý vị, thời gian qua đã xuất hiện nhiều vụ việc vi phạm trong hoạt động đấu giá đất như đấu giá các lô đất có giá trị với giá cao bất thường, sau đó bỏ cọc.
Điều này kéo theo những hệ lụy tiêu cực cho thị trường bất động sản, làm nhiễu loạn thị trường, gây sốt đất ảo, thậm chí là trục lợi từ đấu giá đất.
Vậy chúng ta cần có những chính sách gì để siết chặt các quy định cho hoạt động này?
Cùng trò chuyện với giáo sư tiến sĩ Đặng Hùng Võ, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vào tối ngày hôm qua, tại đảo Ký ức Hội An của thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã diễn ra chương trình khai mạc năm du lịch quốc gia năm 2000.
Với chủ đề Quảng Nam, điểm đến du lịch xanh.
Đến dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Lễ khai mạc năm du lịch quốc gia 2022 với chủ đề Quảng Nam điểm đến du lịch xanh là điểm nhấn quan trọng.
Mở đầu các chuỗi hoạt động của năm du lịch quốc gia, sự kiện du lịch thường niên lớn nhất của ngành du lịch Việt Nam.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề cao vai trò của ngành du lịch.
Không chỉ là một ngành kinh tế quan trọng mà còn thúc đẩy hợp tác phát triển giao lưu văn hóa, hội nhập quốc tế.
Trong hơn 2 năm qua, dù gặp muôn vàn khó khăn do dịch bệnh, ngành du lịch và nhân dân vẫn không ngừng nỗ lực.
Thích ứng bằng những cách làm sáng tạo.
Từ ngày 15 tháng 3 năm 2022, Việt Nam mở cửa lại các hoạt động du lịch thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid.
Khi du lịch thế giới phục hồi, chúng ta phải đối mặt với thách thức cạnh tranh quyết liệt.
Giữa các quốc gia và các điểm đến trên toàn cầu.
Tuy nhiên, đây cũng là cơ hội để Việt Nam trở thành điểm đến được lựa chọn du lịch hàng đầu.
Điểm đến trải nghiệm hấp dẫn đối với du khách quốc tế và trong nước của chúng ta.
Muốn vậy, một mặt chúng ta cần kiên định với những giá trị bền vững.
Và nhiều năm qua, đất nước Việt Nam, du lịch Việt Nam đã tạo dựng và xác lập trong lòng du khách quốc tế.
Đó là thông điệp của hòa bình, hợp tác, phát triển.
Việt Nam đất nước an toàn, hình ảnh Việt Nam điểm đến an toàn, thân thiện, hấp dẫn.
Một điểm đến với vẻ đẹp bất tận.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đề nghị các bộ ngành, tỉnh Quảng Nam và các địa phương cả nước.
Cần tiếp tục nhất quán chủ trương phát triển du lịch thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Gắn phát triển du lịch với bảo tồn, phát huy giá trị di sản và bản sắc văn hóa dân tộc.
Tập trung xây dựng môi trường du lịch xanh.
Chủ đề du lịch xanh cũng đã được thể hiện xuyên suốt trong chương trình nghệ thuật lễ khai mạc.
Khi được dẫn dắt từ cội nguồn núi rừng đến biển đảo, thể hiện những nét văn hóa sinh hoạt của người dân.
Những phong cảnh làng quê, bản sắc văn hóa, phong tục tập quán của cư dân bản địa.
Gắn với tuyên truyền bảo vệ môi trường, giảm rác thải, phát triển du lịch an toàn thân thiện.
Công an thủ đô xuất sắc năm 2021, nỗ lực trong công tác đoàn, bí thư đoàn cơ sở của phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội luôn cố gắng gắn công tác chuyên môn.
Với phong trào thanh niên tại đơn vị.
Với mong muốn phổ biến về công tác phòng cháy tại khu dân cư, Đại úy Đinh Tiên Huấn đã có nhiều ý tưởng.
Tuyên truyền sáng tạo, hướng dẫn tới người dân, góp phần giảm thiểu những sự cố cháy nổ trong địa bàn.
Trong An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay, chúng tôi sẽ mang tới quý vị về một bí thư đoàn cơ sở tiêu biểu như thế. Tôi đã thấy là đồng chí rất là cải lương, tức là gương mặt có cảm thấy rất là sân khấu, rất là cải lương. Tôi chỉ cần tả thế là mọi người mới tự hình dung ra là cái vẻ ngoài của đồng chí nó rất là nghệ sĩ. Đấy. Thêm nữa là tất nhiên thì cải lương là phải đẹp trai rồi, trông nó phải như thế nào đấy thì nó mới được lên sân khấu, đúng không? Và về tính cách thì cũng hòa đồng này, có trách nhiệm trong công việc, vui vẻ và cởi mở. Đồng chí rất là năng nổ, tham gia nhiệt huyết các cái
Đó chính là tình cảm của các cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, Công an thành phố Hà Nội dành cho đồng chí thủ lĩnh đoàn cơ sở.
Người vừa được nhận giải thưởng thanh niên tiêu biểu do Công an thành phố trao tặng. Khi tham gia công tác đoàn thì tôi được đi rất.
Nhiều nơi được tiếp xúc và giao lưu với rất nhiều các bạn trẻ mà có nhiều tài năng trên các mặt lĩnh vực của công việc cũng như cuộc sống.
Tôi học hỏi được rất là nhiều để áp dụng vào cuộc sống của tôi cũng như là trong công việc.
Qua đó thì giúp tôi trưởng thành hơn rất nhiều.
Là cán bộ đoàn năng nổ trong các hoạt động phong trào, Đại úy Đinh Tiên Huấn.
Còn luôn cố gắng gắn công tác chuyên môn vào phong trào thanh niên.
Đưa công tác phòng cháy đến gần hơn với đời sống của người dân.
Từ đó phát huy hơn nữa vai trò của những đoàn viên thanh niên phòng cháy.
Công trình thanh niên mà chúng tôi cảm thấy rất là tâm đắc.
Đó là công tác tuyên truyền phổ biến kiến thức pháp luật về phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại các cái cơ sở giáo dục, các cái trường học.
Các cơ sở kinh doanh cũng như là các khu tập trung đông dân cư bằng nhiều hình thức.
Ví dụ như là đến tuyên truyền trực quan trực tiếp tại cơ sở.
Hoặc là xây dựng video clip hướng dẫn thoát nạn.
Rồi những cái clip mà hướng dẫn cán bộ chiến sĩ tập luyện thể lực để đáp ứng được cái nhu cầu công tác.
Khuyến cáo.
Cách hướng dẫn sử dụng nguồn điện, nguồn nhiệt an toàn để phát cho người dân.
Thì qua những cái việc làm như vậy thì cũng đã giúp cho ý thức của người dân trên địa bàn thủ đô được nâng cao hơn.
Cũng góp phần là giảm thiểu được những cái vụ cháy nổ xảy ra trên địa bàn thành phố.
Không chỉ giành được sự yêu mến của các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Đại úy Đinh Tiên Huấn còn nhận được sự tin tưởng của Đảng ủy.
Và lãnh đạo phòng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Trong công tác đoàn cũng như công tác chuyên môn.
Đồng chí Huấn thì lại có cái khả năng quy tụ được đoàn viên thanh niên.
Và Đảng ủy ban chỉ phòng chúng tôi khi mà giao cái công việc cho đồng chí Huấn.
Thì chúng tôi rất an tâm, rất tin tưởng.
Chúng tôi thì luôn tạo điều kiện, tạo cơ hội.
Rèn luyện để cho thanh niên phát huy được những cái sở trường của mình.
Vừa qua thì tôi được tuyên dương là.
Một trong 10 gương mặt trẻ tiêu biểu xuất sắc của Công an Thủ đô năm 2021.
Nói là giải thưởng của cá nhân, nhưng mà nếu mà một cá nhân thì.
Sẽ không thể làm được bất kể một cái việc gì cả.
Đây là thành tích chung của tập thể đoàn cơ sở phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng như là được sự chỉ đạo rất là quan tâm, chỉ đạo sát sao của Đảng ủy Ban chỉ huy phòng.
Vào Đoàn Thanh niên Công an thành phố.
Luôn hoàn thành tốt công tác nhiệm vụ chính trị, công tác chuyên môn.
Đồng thời phát huy vai trò thủ lĩnh trong công tác đoàn, tập hợp lực lượng.
Nỗ lực trong công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong khu dân cư.
Với vai trò và tinh thần sung kích, Đại úy Đinh Tiên Huấn đã đem hình ảnh.
Người lính phòng cháy và cứu nạn đến gần hơn với nhân dân.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ khởi tố bắt tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng.
Như đã thông tin, ngày 26 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra các tài khoản tung tin bà Nguyễn Phương Hằng đang được tại ngoại.
Được bảo lãnh về nhà, phạt bà chỉ 1,5 triệu đồng, đăng tải trên mạng xã hội.
Công an tp Hồ Chí Minh khẳng định các thông tin trên là tin giả, tin sai sự thật.
Hiện bà Nguyễn Phương Hằng đang bị tạm giam 3 tháng ở trại giam T30 của Công an tp Hồ Chí Minh ở huyện Củ Chi.
Công an tp hcm đề nghị người dân không thông tin, không phát tán.
Chia sẻ những thông tin sai sự thật.
Những người tung tin giả, xuyên tạc sẽ bị xử lý về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính viễn thông.
Với khung hình phạt sẽ là số tiền từ 30 triệu đồng hoặc phạt tù đến 7 năm hoặc phạm tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tại Bạc Liêu, một đối tượng trú tại huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi ghi số đề.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Bố trí lực lượng bắt quả tang đối tượng Trần Thị Cẩm Loan, sinh năm 1976, ngụ ấp Tân Long.
Xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi đang thực hiện hành vi ghi số đề tại nhà.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 6 tờ giấy có ghi hệ thống các con số.
Nghi là phơi đề, một điện thoại di động chứa nhiều file dữ liệu nghi là phơi đề.
Số tiền gần 90 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Loan khai nhận.
Hàng ngày Loan ghi số đề của con bạc với số tiền từ 5 đến 10 triệu đồng.
Cần siết chặt các quy định hoạt động đấu giá đất, câu chuyện sẽ có trong vấn đề và chính sách ngay sau đây.
Người tiêm đủ liều vaccine Pfizer hoặc Moderna có thể tiêm mũi 3 bằng vaccine AstraZeneca.
Thưa quý vị, mới đây, Thường vụ Quốc hội đã yêu cầu chính phủ rà soát.
Kiến nghị sửa đổi luật đấu giá tài sản, các văn bản liên quan, trong đó có đấu giá quyền sử dụng đất.
Điều này thì xuất phát từ bối cảnh là trong thời gian qua nhiều bất cập trong hoạt động đấu giá đất như là.
Giá đấu giá các lô đất có giá trị cao bất thường, sau đó bỏ cọc, mang lại những hệ lụy tiêu cực cho thị trường bất động sản.
Làm nhiễu loạn thị trường, gây sốt đất ảo, thậm chí là trục lợi từ việc đấu giá đất.
Việc ban hành các chế tài chính sách nhằm ngăn chặn những sai phạm trong hoạt động đấu giá đất là cần thiết vào thời điểm này.
Trước đó ngày 16 tháng 3, Quốc hội tiến hành phần chất vấn và trả lời chất vấn về nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực tài nguyên và môi trường.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà thừa nhận việc đấu giá đất không chỉ thổi giá mà còn có tình trạng dìm giá, quân xanh, quân đỏ.
Ảnh hưởng nghiêm trọng làm biến động thị trường bất động sản, thất thoát tài sản, ảnh hưởng toàn bộ đến nền kinh tế, hệ lụy đặc biệt tới cả ngành ngân hàng.
Và nếu nói sâu hơn nữa thì việc thổi giá lên đằng sau đấy còn rất nhiều cái hệ lụy, đặc biệt là các cái ngân hàng khi những cái giá đấy là giá ảo, giá không thực.
Nhưng mà có thể thế chấp và rút tiền ngân hàng là thực, nó sẽ làm đến an ninh tiền tệ và rất nhiều các vấn đề khác.
Việc đấu giá thành công các lô đất với giá cao nhiều lần so với thị trường.
Sau đó là bỏ cọc.
Đang diễn ra khá phổ biến.
Thực trạng trên chắc chắn sẽ mang lại những hệ lụy tiêu cực tới thị trường bất động sản.
Gây khó khăn cho công tác giải phóng mặt bằng, thu hồi đất tại các địa phương và có dấu hiệu trục lợi.
Khi mà các cái nhà đầu tư tham gia vào đấu thầu thì chúng ta cần có cái quá trình thẩm định cái năng lực tài chính của nhà đầu tư.
Thưa quý vị, việc đấu giá đất đang được điều chỉnh bởi luật đấu giá.
Luật đất đai, các quy định về thuế, tài chính.
Tuy nhiên, thực hiện phương thức đấu giá đất còn nhiều bất cập.
Chính vì vậy, những giải pháp kiểm soát trục lợi từ đấu giá đất đang đặt ra nhiều vấn đề, đòi hỏi những cơ chế chính sách.
Cần phải có những sửa đổi bổ sung phù hợp với thực tiễn hiện nay.
Và trong vấn đề và chính sách ngay hôm nay, biên tập viên Mai Anh đã có cuộc trao đổi với giáo sư tiến sĩ Đặng Hùng Võ.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường để cùng phân tích cụ thể hơn về nội dung này.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, trong thời gian qua chúng ta có thể nhìn thấy là rất nhiều vụ việc liên quan đến đấu giá đất đã tạo dư luận không tốt.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về thực trạng này và điều đó cho thấy chúng ta những cái bất cập gì liên quan đến hoạt động đấu giá đất hiện nay ạ?
Trước hết thì chúng ta phải thấy rằng cái chủ trương đưa vào quy định của luật đất đai là đối với đất đai khi mà đưa từ đất đã thu hồi ra thị trường thì phải đấu giá đất.
Nói chung là như vậy, trừ một số trường hợp đặc biệt, ví dụ như là những trường hợp mà có liên quan đến vấn đề ưu đãi trong dự án rồi một vài trường hợp thôi.
Thì trước hết thì phải thấy là như thế, thì có nghĩa là chúng ta cũng đi theo đúng cái nhịp của quốc tế.
Thế nhưng ở ta thì hiện nay là cũng có những nhiều bất cập.
Cái thứ nhất, chúng ta có thể nhìn thấy là đa số trường hợp là chúng ta rơi vào là đấu giá.
Là hình thức, còn cái giá cũng là ấn định nhau.
Và ở các nước thì cái đó cũng xảy ra.
Thế nhưng mà vừa rồi ở Thủ Thiêm thì chúng ta thấy có trường hợp tức là đấu giá thì lại giả vờ như đua nhau rồi đưa lên một cái giá trị thậm chí gấp 2 lần, gấp 4 lần thị trường.
Ví dụ như hai cái bên mà bỏ cọc đấy là một bên là được giá xấp xỉ 1 tỷ một mét vuông.
Một bên xấp xỉ 2 tỷ, hơn 2 tỷ một mét vuông.
Thì là đã bỏ cọc hết rồi.
Còn hai lô nữa chúng là 500 triệu một mét vuông thì hiện nay vẫn giữ nguyên.
Thì tôi cho rằng cái mức giá 500 triệu chắc là phù hợp.
Thế thì ở đây là chúng ta thấy rằng có cái gì là bất thường.
Tức là cái việc đấu giá thì lại cố gắng xu hướng đi vượt cao quá thị trường.
Thì nó không phải bắt đầu từ đấu giá.
Nó bắt đầu từ cái hệ thống quản lý, bắt đầu từ cái cấu trúc thị trường.
Và nó làm cho cái việc đấu giá nó đi ngược với cái xu thế là mong muốn chạy để sao cho giá nó giảm xuống.
Như vừa phân tích thì rõ ràng chúng ta thấy còn rất nhiều những vấn đề bất cập xung quanh cái câu chuyện mà liên quan đến hoạt động đấu giá đất hiện nay.
Chúng ta quay trở lại một chút câu chuyện Thủ Thiêm.
Chúng ta khi mà xuất hiện hai doanh nghiệp, hai đơn vị tuyên bố là bỏ cọc tại khu đất này.
Thì còn hai doanh nghiệp.
Tuy nhiên thì đến thời điểm này thì là họ vẫn chưa chuyển tiền đặt cọc.
Mà theo nghịch lý ra thì họ đã phải chuyển tiền từ đầu tháng 2 rồi.
Vậy thì theo ông, cái việc mà chậm trễ trong việc mà đóng cọc như vậy thì đang cho thấy những cái vấn đề gì?
Thì đã chứng tỏ là cái này là không thực hiện đúng pháp luật.
Quy định số lượng ngày là có rồi.
Tất cả các thứ là quy định đầy đủ ở trong luật đấu giá rồi.
Thế mà áp dụng vào trường hợp này người ta cứ chưa làm.
Đấy, thì đấy chính là cái mà tôi cho rằng cái thái độ chung và tạo thành một cái gần như một cái luồng.
Liên quan đến hoạt động đấu giá đất này thì theo ông chúng ta cần phải sửa đổi bổ sung những cái quy định như thế nào ạ?
Cái thứ nhất, chúng ta phải thấy rằng luật đấu giá là luật hình thức.
Tức là quy định về trình tự thủ tục.
Nó không quy định về nội dung.
Đấu giá của giao dịch bảo đảm thì làm sao?
Rồi đấu giá của các cái của ngon vật lạ thì làm sao?
Nó không có.
Thế chính vì vậy mà.
Nó đã là hình thức thì không có một cái hình thức nào mà bao trọn tất cả các nội dung cần làm đối với từng nội dung cụ thể.
Cũng như đối với tất cả các cái loại mà có quy định về nội dung.
Thế thì ở đây chúng ta thôi những cái đấu giá khác ta không bàn.
Người ta bàn tới đấu giá đất thì sự thực mà nói nó có những cái đặc điểm riêng mà nó thuộc về nội dung.
Mới đây thì là tại phiên chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc.
Thì Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà thì có đưa ra một phương án, đó là việc mà thay vì là phải trả trong vòng 90 ngày như trước đây thì đề xuất là người mà trúng thầu là phải trả trong vòng 10 ngày.
Cùng với đó là cái việc mà tiền đặt cọc thì sẽ phải tăng lên so với lại là 5% hay là 10% như bây giờ.
Vậy thì ông nghĩ sao về những phương án đề xuất của Bộ Tài nguyên và Môi trường ạ?
Tôi cho rằng là nên đại để thì cũng có thể dựa vào đấy để nghiên cứu nó chi tiết hơn.
ví dụ như tôi nói
Ví dụ như tôi nói.
Là cái tiền đặt trước là để một phần chi phí cho cái cuộc đấu giá này.
Một phần là để tăng cái trách nhiệm của anh tham gia đấu giá.
Cái phần trách nhiệm thì có thể hết cuộc đấu giá anh không trúng thì anh được trả lại.
Những cái phần phục vụ cho chi phí của cuộc đấu giá thì anh phải mất.
Bởi vì anh đã tham gia thì anh phải đóng góp vào cái việc chi phí cho cái tổ chức đấu giá.
Thế nhưng mà nó khác với lại một cái khoản tiền thứ hai mà ta nhập hai cái khoản tiền này với nhau.
Nó cũng chẳng ra đặt trước, chẳng ra đặt cọc.
Cái khoản thứ hai là khi anh được xướng tên trúng đấu giá rồi.
Thì anh phải nộp ngay lập tức bao nhiêu.
Thì tôi cho rằng cái ngay lập tức đó.
Nếu mà với đất đai mà của các dự án đầu tư.
Thì nó phải là khoảng độ 30% là ít nhất.
Rồi cái thời hạn tiếp theo để trả cái phần còn lại.
Thì có thể tôi cho rằng là có thể trong vòng 15 ngày.
Nhưng cái điều quan trọng thì nó không phải là cái chuyện tiền.
Mà đấu giá đất nó có đặc điểm ở cái gì nữa?
Nó phải liên quan đến một cái dự án đầu tư.
Anh phải chuẩn bị cái dự án đầu tư như thế nào.
Chứ cũng không phải là anh đem tiền ra không là đủ.
Mà anh phải có cái dự án đầu tư.
Anh phải chứng minh được hiệu quả đầu tư.
Chứ không phải anh đấu giá xong anh om cái đất này.
Anh đầu cơ anh để đấy mà xong.
Vâng, rõ ràng thì chúng ta thấy là việc mà chúng ta xem xét liên quan đến hoạt động đấu giá đất.
Thì nếu như mà.
thì nếu như mà không đảm bảo sự công bằng và minh bạc
Thì rõ ràng nó dẫn đến rất là nhiều hệ lụy.
Như chúng ta có thể thấy đó là đầu cơ rồi trục lợi.
Vậy thì theo ông.
Từ những cái nghiên cứu cũng như là những cái quan sát thực tế của mình.
Thì theo ông thì cái việc mà chúng ta sửa đổi những quy định.
Liên quan đến hoạt động đấu giá đất hiện nay.
Thì cần phải tập trung vào những nội dung như thế nào ạ?
Một trong những cái ở Việt Nam.
Cũng coi như là.
Tôi cho rằng cũng là mong muốn của nhà nước.
Nhưng mà hiện nay trên thực tế chúng ta đạt chưa được bao nhiêu.
Chính là công khai minh bạch.
Trong đấu giá đất.
Thì cái tính công khai minh bạch của nó là rất quan trọng.
Ngoài cái chuyện phiên đấu giá.
Có thể là trực tiếp mọi người đến.
Nhưng mà cũng được truyền hình ở trên.
Thì ta thì sự thực mà nói là có cái.
Cái chủ trương về công khai minh bạch.
Từ khá lâu rồi.
Chúng ta cũng.
Cũng gọi là đưa ra rất nhiều cơ chế.
Thế nhưng mà cho đến nay.
Thì trên thực tế tôi thấy nó chưa được bao nhiêu cả.
Đặc biệt là về đất đai.
Và bất động sản.
Mà đấy chính là cái.
Mà nó làm cho cái tình trạng đầu cơ về đất đai bất động sản.
Nó lên rất cao.
Giá sốt, giá ảo.
Những cái điều mà ông vừa phân tích đó là hệ lụy.
Thì theo ông.
Nếu mà chúng ta sửa đổi những quy định liên quan đến.
Hoạt động đấu giá đất này thì.
Điểm mấu chốt là gì ạ?
Quá trình công khai minh bạch.
Đấy là điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai.
Là cái định giá.
Để xác định giá khởi điểm.
Nó phải thực sự phù hợp thị trường.
Và thủ tục hành chính trong lĩnh vực này phải rất nhanh.
Vâng, rõ ràng là chúng ta cần phải thẳng thắn nhìn nhận với nhau là.
Tình trạng liên quan đến hoạt động đấu giá đất.
Vẫn còn rất nhiều hệ lụy.
Và rõ ràng là việc mà chúng ta sửa đổi những quy định.
Trong thời điểm này là cần thiết và cấp thiết.
một lần nữa xin cảm ơn ông đã đến với vấn đề và chính sách ngày hôm nay
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay. Xin cảm ơn.
Quý vị vừa theo dõi vấn đề và chính sách.
Tiếp theo sẽ là những chính sách đáng chú ý.
Sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Bộ Y tế vừa có công văn về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều cơ bản và nhắc lại.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine mRNA.
Do Pfizer hoặc Moderna sản xuất.
Có thể tiêm liều nhắc lại.
Bằng vaccine do AstraZeneca sản xuất.
Thời gian tiêm tối thiểu là 3 tháng sau tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Các địa phương tiếp tục triển khai bảo đảm tiến độ tiêm vaccine, tránh bỏ sót.
Các tổ chức tín dụng được yêu cầu phải đáp ứng kịp thời vốn cho sản xuất kinh doanh.
Tiếp tục kiểm soát chặt vốn vào lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro như đầu tư, kinh doanh bất động sản, chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Đây là một trong những nội dung được đề cập.
Tại kế hoạch hành động của ngành ngân hàng.
Do Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành.
Nhằm thực hiện nghị quyết 11 của Chính phủ về chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Và triển khai nghị quyết số 43 của Quốc hội về chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ chương trình.
Ngày 25 tháng 3, Chính phủ ra Nghị định số 22 2022 NDCP.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 32 2012 NDCP về quản lý xuất khẩu.
Nhập khẩu văn hóa phẩm không nhằm mục đích kinh doanh.
Trong đó, nghị định bổ sung khoảng 3 điều 8 thẩm quyền cấp giấy phép nhập khẩu văn hóa phẩm.
Cụ thể, cơ quan cấp phép nhập khẩu phim thu hồi giấy phép nhập khẩu phim.
Khi phát hiện nội dung phim vi phạm quy định cấm tại luật điện ảnh.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức có trên các báo ra trong tuần vừa qua.
Mục chống diễn biến hòa bình trên báo Công an Nhân dân online đăng tải bài viết.
Có nhan đề Thủ đoạn bôi nhọ chính sách bảo hộ công dân Việt Nam tại Ukraine.
Nội dung bài viết đề cập đến việc các thế lực thù địch và những thành phần tự xưng đấu tranh do dân chủ.
Nhân quyền, luôn gieo ra các quan điểm sai lệch về chính sách bảo hộ công dân Việt Nam ở nước ngoài.
Nhằm gây hoang mang dư luận.
Các đối tượng đăng tải bài viết phủ nhận những nỗ lực của các cơ quan ngoại giao Việt Nam ở Nga và Ukraine.
Trong việc đưa ra các phương án bảo vệ tài sản, tính mạng, sức khỏe của người dân và cho rằng.
Khi chiến sự nổi ra đã không quan tâm sơ tán người dân.
Đây là những luận điệu nguy hiểm đánh vào tâm lý những người dân đang mắc kẹt tại điểm nóng.
Và gây hoang mang cho người dân trong nước về tình hình cộng đồng người Việt tại Ukraine.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có tờ trình Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định quy định về.
Chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động, đề xuất hai mức hỗ trợ 500.000 đồng và 1 triệu đồng một tháng.
đối tượng nhận hỗ trợ là người lao động
Người lao động đang làm việc trong các doanh nghiệp và người lao động trở lại thị trường lao động.
Giữa hai đối tượng này có sự tranh lệch về mức hỗ trợ.
Trong đó, mức hỗ trợ đối với người lao động đang làm việc là 500.000 đồng một người một tháng, tối đa 3 tháng.
Mức hỗ trợ đối với người lao động quay trở lại thị trường lao động là 1 triệu đồng một người một tháng, tối đa 3 tháng.
Để phân tách, xác định cụ thể hai đối tượng trên, dự thảo quyết định căn cứ vào mốc thời gian giao kết.
Và thực hiện hợp đồng lao động là ngày 1 tháng 3.
Báo Kinh tế và Đô thị thông tin, người lao động được làm thêm không quá 60 giờ một tháng, không quá 300 giờ một năm.
Là quy định mới vừa được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua.
Theo đó, đây là tin vui vì đã đáp ứng được mong muốn, nguyện vọng của doanh nghiệp và người lao động.
Khi một thời gian dài bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19, nhất là trong năm 2021.
Nhiều công ty phải tạm dừng sản xuất, hàng triệu công nhân bị giãn việc, ngừng việc, mất việc làm.
Trong bối cảnh phòng chống dịch covid mười chín.
Và phục hồi sản xuất.
Kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội thì tăng giờ làm thêm là nhu cầu chính đáng của người lao động cũng như doanh nghiệp.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra là làm sao để chủ sử dụng lao động thực hiện đúng giờ làm thêm.
Và có các chế độ phúc lợi cao hơn quy định hiện hành.
Trên báo Lao động thông tin, lợi dụng dịch COVID-19 trong thời gian vừa qua.
Nhiều đối tượng đã liên tục giao bán vô số loại thực phẩm chức năng.
Được quảng cáo là có công dụng hỗ trợ sức khỏe trên mạng xã hội, sản thương mại điện tử.
Thực tế này đặt ra yêu cầu các cơ quan chức năng cần siết chặt hơn nữa công tác quản lý.
Nhằm đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng và nhà sản xuất uy tín.
Theo thông tin, mới đây bà Nguyễn Thị Minh Huyền, Phó Cục trưởng Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương cho biết.
Hiện tình trạng vi phạm pháp luật trên website, ứng dụng thương mại điện tử, mạng xã hội đang đặt ra nhiều thách thức.
Việc kinh doanh hàng giả, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ trên môi trường số ngày càng diễn biến phức tạp.
Trong đó nổi cộng nhất là mặt hàng thực phẩm chức năng làm giả xuất xứ, không đạt tiêu chuẩn công bố.
Sắp tới, cơ quan này sẽ tiếp tục tăng cường giả soát, trao đổi và cung cấp thông tin với các đơn vị liên quan.
Để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm minh các đối tượng.
Và sau đây mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức có trên đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Liên quan đến vụ khởi tố bắt tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng, Công an tp Hồ Chí Minh khẳng định các thông tin bà Nguyễn Phương Hằng đang được tại ngoại.
Được bảo lãnh về nhà hay bà chỉ bị phạt 1,5 triệu đồng đăng tải trên mạng xã hội là tin giả, tin sai sự thật.
Công an tp Hcm đang điều tra các tài khoản tung tin thất thiệt và đề nghị người dân không tin, không phát tán, chia sẻ những thông tin sai sự thật.
Việc đấu giá đất đang được điều chỉnh bởi luật đấu giá, luật đất đai, các quy định về thuế, tài.
Tuy nhiên, thực tiễn hiện phương thức đấu giá đất còn bất cập.
Những giải pháp kiểm soát trục lợi từ đấu giá đất đang đặt ra nhiều vấn đề, đòi hỏi những cơ chế chính sách cần phải có những sửa đổi bổ sung phù hợp với thực tiễn hiện nay.
Việc hoàn thiện chính sách và hành lang pháp lý là cơ sở để đảm bảo tính công khai, minh bạch và công bằng trong hoạt động đấu giá đất.
Bộ Y tế vừa có công văn về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều cơ bản và nhắc lại.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine mRNA do Pfizer hoặc Moderna sản xuất có thể tiêm liều nhắc lại bằng vaccine do AstraZeneca sản xuất.
Thời gian tiêm tối thiểu là 3 tháng sau tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Có thể nói rằng là hậu Covid-19 thì là một cụm từ mà khiến cho rất là nhiều người cảm thấy sợ hãi.
Và điều này còn trở nên đáng sợ hơn với nhiều bậc phụ huynh khi tình trạng hậu Covid-19 có thể xuất hiện với con em mình.
Dù cho là nhiều chuyên gia đã khẳng định rằng là không phải ai cũng xuất hiện tình trạng hậu Covid-19.
Và để tránh những hoang mang đối với nhiều phụ huynh, ngành y tế cần có những hướng dẫn cụ thể để người dân chủ động đối mặt với tình trạng này.